Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của tỉnh Tuyên Quang, đến ngày 18 tháng 6 thì dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện ở toàn bộ 7 huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Na Hàng là huyện mới nhất phát hiện ổ dịch tả lợn châu Phi của tỉnh Tuyên Quang.
Như vậy đến nay, tỉnh Tuyên Quang đã có 302 hộ, 151 thôn, 50 xã có dịch tả lợn châu Phi.
Tổng số lợn phải tiêu hủy là 3.709 con với trên 200 tấn.
Nhằm phòng chống dịch bệnh, tỉnh Tuyên Quang đã cung cấp trên 33 tấn vôi bột, trên 1.000 lít thuốc khử trùng cho các địa phương có dịch tả lợn châu Phi để xử lý khoanh vùng, dập dịch.
Thành lập 72 chốt, 9 tổ cơ động phòng chống dịch tả lợn châu Phi được thành lập.
Tỉnh cũng bố trí bảo đảm nguồn lực chủ động thực hiện việc phun khử trùng các phương tiện giao thông vào địa bàn.